Mời các chuyên gia góp ý về quy hoạch, các hồ điều tiết, tình trạng sụt lún, làm sao để không xảy ra tình trạng chống ngập ngược.
Trong quá trình triển khai dự án này, thành phố cũng khẩn trương thực hiện các dự án tiếp theo để đồng bộ với nhau mới mong giải quyết được tình trạng ngập.
Trong quá trình thi công đảm bảo an toàn lao động, nhất là tình trạng giao thông đường bộ cũng như đường thủy phải thông suốt, đặc biệt chống tham nhũng trong quá trình thi công dự án.